Thắng lợi của ngày 30 tháng 4 lịch sử đã mang tới những bài học quý giá cho dân tộc ta.
Đó là bài học về sự đoàn kết đồng lòng, là bài học về sự quyết đoán và trí tuệ của toàn đảng, toàn dân.
Tất cả đều phản ánh rõ nét bản lĩnh của dân tộc Việt Nam.
Và bản lĩnh đó một lần nữa thể hiện mạnh mẽ qua cách mà chúng ta đối phó với thách thức.
Chúng tôi muốn nhắc đến đó là đại dịch COVID-19.
Chủ động, quyết liệt với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Ngay từ đầu cuộc chiến chống dịch COVID-19 của Việt Nam.
Đã có sự vào cuộc, sự chỉ đạo sát sao của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Cùng các lực lượng quân đội, công an, y tế, chính quyền địa phương tin tưởng.
Và hơn cả là sự tham gia của toàn dân để chống dịch.
Và kết quả ban đầu của Việt Nam cho thấy sự tin tưởng của nhân dân.
Vào đường lối quyết sách của Đảng và nhà nước ta trước những thách thức trong thời bình.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đã khẳng định.
Đại dịch COVID-19 chính là thử thách lớn nhất đối với thế giới kể từ năm 1945 tới nay.
Trong bối cảnh tất cả các quốc gia đang phải đối mặt với kẻ thù vô hình này.
Thì Việt Nam được dư luận quốc tế đánh giá.
Là một trong số những hình mẫu về kiềm chế đại dịch trong điều kiện hạn chế.
Khi có trên 200 ca nhiễm bệnh mà chưa có người tử vong.
Những con số biết nói ấy cho thấy.
Việt Nam đã và đang kiểm soát được dịch bệnh.
Với những biện pháp quyết liệt.
Sự vào cuộc của toàn đảng, toàn dân.
Đó là bài học về sự chủ động, đánh giá đúng tình hình.
Kiên định với chiến lược, nguyên tắc chống dịch và phương châm bốn tại chỗ.
Mà Đảng và Nhà nước đã đề ra.
Khẩu hiệu thần tốc và tinh thần của chiến dịch Hồ Chí Minh.
Đã được người đứng đầu chính phủ nhấn mạnh trong chiến lược chống dịch.
Càng khó, càng mạnh mẽ, càng tiến lên.
Trận chiến chống dịch bệnh có thể kéo dài.
Nhưng dân tộc chúng ta là dân tộc bình chí.
Càng đánh càng giỏi, càng bình tĩnh.
Để thắng lợi mà không phải thắng lợi đơn.
Mà càng phải thắng lợi kép.
Tại hội nghị cán bộ toàn quốc diễn ra ngày 23 tháng 4 vừa qua.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cũng nhấn mạnh.
Kết quả ban đầu trong thời gian qua.
Bắt nguồn từ những truyền thống quý báu của Đảng và dân tộc ta.
Đồng lòng nhất trí từ trên xuống dưới.
Dân ta có truyền thống yêu nước nồng nàn.
Càng những lúc gặp khó khăn mới càng thấy hiểu.
Là cái lòng yêu nước, tình thương người.
Của dân tộc ta thế nào.
Các ý kiến tại hội nghị cũng đều nhất trí cho rằng.
Kết quả chống dịch đến nay là minh chứng cho sự quyết đoán.
Chủ trương tinh thần chống dịch của Đảng và hệ thống chính trị của ta.
Đảng, Chính phủ và hệ thống chính trị của ta.
Đã có cái dự báo sớm.
Không để bất ngờ chiến lược.
Và có sự chuẩn bị tốt.
Người dân cảm thấy tin Đảng, Chính phủ.
Tin ở chế độ này nhiều hơn.
Đây là một cái thắng lợi.
Dài, có tính chất nền tảng.
Chúng ta bồi đắp được cái niềm tin của dân.
Thắng lợi bước đầu thể hiện sức mạnh đoàn kết.
Truyền thống yêu nước.
Tinh thần tương thân tương ái của dân tộc.
Những phẩm chất đã giúp dân tộc Việt Nam đứng vững.
Và vượt qua nhiều thách thức trong lịch sử.
Tuy nhiên, bài học về sự cảnh giác.
Không chủ quan, thỏa mãn.
Cũng được người đứng đầu Đảng và Nhà nước khẳng định.
Tuyệt đối không được để bị động bất ngờ.
Đúng như là khẩu hiệu đánh dịch như là đánh giặc.
Và ta có kinh nghiệm là cái này lắm.
Tuyệt đối không được chủ quan thỏa mãn.
Tôi cứ nói không được ngủ quên trên vòng nguyệt quế.
Cuộc chiến chống Covid-19 và hậu Covid-19.
Sẽ thay đổi cả thế giới.
Trong nguy có cơ.
Đây cũng là cơ hội để Việt Nam có sự thích ứng thay đổi.
Đây cũng là điều mà lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ban chỉ đạo quốc gia.
Đã có những chỉ đạo điều chỉnh.
Để hậu Covid-19.
Việt Nam sẽ thúc đẩy phát triển kinh tế, xã hội, khoa học.
Đặc biệt là chuyển đổi số mạnh mẽ hơn. Chúng ta cần có những nền tảng công nghệ để giúp các cơ quan tổ chức nhanh chóng đưa các hoạt.
đặc biệt là chuyển đổi số mạnh mẽ hơn
Cầu của người dân. Chúng ta phải.

Chúng ta vẫn mong muốn thúc đẩy.
Thay đổi và điều chỉnh nhưng mà vẫn còn chậm. Ví dụ như là.
Ứng dụng công nghệ thông tin.
Triển khai các dịch vụ trực tuyến, thanh toán.
Điện tử hay là những cái thói quen trong xã hội cũng cần phải thay đổi cho phù hợp với cuộc sống văn minh. Dịch COVID-19 là phép thử khắc nghiệt.
Nhưng rõ rệt nhất về phản ứng.
Sự tích cực, khả năng chống đỡ.
Của các quốc gia trên thế giới.
Năm năm sau ngày thống nhất.
Bản lĩnh trí tuệ và sự quyết đoán.
Của Đảng, của dân tộc Việt Nam.
Tiếp tục giúp chúng ta chủ động trước dịch bệnh.
Và chủ động trước những thay đổi.
Của thế giới trong ngày hôm nay.
Như đã từng chiến thắng trong các cuộc chiến.
Chống ngoại xâm.
Bài học của ngày 30 tháng 4.
Dường như vẫn còn nguyên giá trị.